Công an thành phố Biên Hòa vừa phối hợp với tổ công tác 161 Công an tỉnh Đồng Nai bắt 6 vụ 24 đối tượng để điều tra về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó, lực lượng phối hợp tổ 161 Công an tỉnh Đồng Nai và đội cảnh sát kinh tế Công an thành phố Biên Hòa kiểm tra căn nhà tại khu phố 2 phường Tam Hiệp.
Phát hiện Lưu Văn Quyết cùng 5 đối tượng khác với nhiều sổ sách liên quan đến việc cho vay lãi nặng.
Tại cơ quan công an, Quyết khai nhận đã cùng với các đối tượng cho 14 lượt người vay với mức lãi suất từ hơn 200 đến 700% một năm, thu lợi 78 triệu đồng.
Ngoài nhóm này, Công an thành phố Biên Hòa cũng phát hiện bắt giữ 5 nhóm khác với 18 đối tượng thực hiện cho vay lãi nặng trên địa bàn các phường của thành phố Biên Hòa.
Với mức lãi suất giao động từ khoảng 20 đến 60% mỗi tháng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Biên Hòa đã ra quyết định khởi tố 6 vụ án, khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam 24 đối tượng và đang tiếp tục điều tra mở rộng xử lý.